Kết thúc phiên chất vấn và trả lời chất vấn tại kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14, phiên chất vấn và trả lời chất vấn đã diễn ra đầy sôi nổi, nhiều vấn đề nóng đã được đưa ra nghị trường, nhận được sự quan tâm của cử tri trên cả nước.
Và sau đây là những ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Cử tri đánh giá cao sự nỗ lực của các đại biểu Quốc hội cũng như các tư lệnh ngành đã giải đáp những mong mỏi của cử tri trong suốt thời gian qua đối với các vấn đề cử tri quan tâm.

Các vị lãnh đạo đó là nói rõ về cái ngành của mình hiện nay đang phát triển như thế nào, có những vấn đề gì dân đang bức xúc, làm cho người dân ta thấy là trách nhiệm của bộ hoặc trách nhiệm của ngành mình mà trong thời gian qua các vị lãnh đạo đã chỉ đạo.
Bên cạnh đó, cử tri cũng chỉ ra những vấn đề còn tồn tại hạn chế tại phiên chất vấn và trả lời chất vấn.
Trong quá trình theo dõi, tôi thấy là có một vấn đề rất tâm đắc là.
Đồng chí Chủ tịch Quốc hội đề nghị là các đại biểu phải có trách nhiệm với cái câu hỏi của mình và vấn đề phải rõ ràng, chính xác.
Đó là trách nhiệm của các nghệ sĩ.
Anh đứng trên hội trường, anh hỏi là hỏi cho toàn dân nghe, cử tri nghe và người ta truyền hình cho nên quốc tế cũng nghe.
Do đó anh phải có trách nhiệm chứ không phải hỏi để mà hỏi hoặc là hỏi để đáp ứng cái yêu cầu riêng gì của mình.
Mà vì cái chung, hỏi nó phải có trách nhiệm.
Nhìn chung là các cái tư lệnh ngành mà phát biểu trả lời thì cũng đã đáp ứng được một số những vấn đề bức xúc mà cử tri và đại biểu Quốc hội nêu lên.
Nhưng tuy nhiên thì tôi nhận xét tức là thấy là các cái bộ ngành, bộ chủ quản ấy, thì cũng còn thể hiện tức là cái tức là chưa chủ động và cũng thiếu cái quyết liệt, cho nên để xảy ra cái tình trạng tức là nó bức xúc, nó kéo dài.
Chúng tôi muốn rằng là đối với những tư lệnh ngành phải trả lời dứt khoát vào những cái câu hỏi chính mà đại biểu Quốc hội vừa rồi nêu lên.
Chúng tôi cho rằng đại biểu Quốc hội vừa rồi nêu lên nhiều những câu hỏi rất hay nhưng mà trả lời không thẳng vào những cái câu hỏi đó.
Trả lời không cụ thể, chỉ trả lời có tính chất chung chung thì muốn là giải quyết dứt điểm những cái trường hợp cụ thể mà các đại biểu Quốc hội nêu lên.
Người ta cứ phải hỏi lại hai ba lần, như thế là chứng tỏ anh trả lời không rõ ràng, cụ thể, không mạch lạc, không đi vào lòng dân.
Đấy, cái đó là cái mà cử tri chúng tôi mong muốn như vậy.